Dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở lại phiên.

Lê Quốc Bình, sinh năm 1974, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đã sinh lòng thù hận, chuẩn bị vũ khí, sắp tâm thực hiện ý đồ chống khủng bố chính quyền nhân dân. Song mưu đồ đó chưa kịp thực hiện thì đã bị lực lượng công an sớm điều tra, ngăn chặn kịp thời. Và sáng ngày hôm nay, 27 tháng 5, sau gần 9 tháng kể từ khi bị bắt giữ.
nói chung là bị cáo đây sai thưa đồng chất xử bị cáo không biết nói gì bị cáo không có gì để nói
An tỉnh Phú Yên bắt giữ Lê Quốc Bình khi đối tượng này.
tạm chữ trái phép vũ khí quân dụng và khủng bố nhằm chống chính quyền dân

Đối tượng hiện thực hóa bằng hành động bạo lực nguy hiểm. Lê Quốc Bình đã thừa nhận hành vi phạm tội và xin nhận được sự khoan hồng của pháp luật. Nói chung là bị cáo thấy sai. Thưa hội đồng xét xử, bị cáo không biết nói gì, bị cáo không có gì để nói. Tuyên bố bị cáo Lê Quốc Bình phạm tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và khủng bố nhằm chống chính quyền dân. Áp dụng điểm B, G khoản 2 điều 304, khoản 5 điều 113, điểm S khoản 1 khoản 2 điều 51, điều 55. Xử phạt bị cáo Lê Quốc Bình 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, 1 năm tù về tội khủng bố nhằm chống chính quyền dân. Tổng hợp hình phạt bị cáo phải chịu cho cả hai tội là 6 năm tù. 6.
Năm tù là cái giá mà.
Lê Quốc Bình phải trả cho hành vi phạm tội.
Đây cũng là bài học cho những kẻ có âm mưu chống phá Đảng, nhà nước, phủ nhận những thành quả to lớn của cả dân tộc đã cùng xây dựng nên.
Diễn biến mới nhất về vụ hai vợ chồng và con gái 4 tuổi chết trong nhà trọ ở Bình Dương.
Đến thời điểm này, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Các tử thi gồm Trần Văn Cường, sinh năm 1984, Phạm Thị Hằng, sinh năm 1988, là vợ của Cường.
Trần Kim Phượng sinh năm 2015 là con gái của Hằng và Phượng.
Theo kết quả thu nhập thông tin ban đầu của cơ quan điều tra, Cường thuê nhà trọ sống cùng với vợ và con gái tại một nhà trọ thuộc khu phố Bình Đường 4, phường An Bình, thị xã Dĩ An từ tháng 3 năm 2018 đến nay để làm ăn sinh sống.
Sáng ngày 27 tháng 5 năm 2019, anh Lê Văn Hảo, sinh năm 1988, là em họ của chị Hằng, đồng thời là người làm chung công việc với anh Cường, gọi điện thoại cho Cường để đi làm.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
6 tháng 5, cá bè của nhiều hộ dân nuôi trên sông La Ngà đã bất ngờ chết trắng cả một đoạn sông.
Theo thống kê, chính quyền địa phương ghi nhận số lượng cá chết là gần 1.000 tấn của 81 hộ nuôi.
Điều đáng nói, đây không phải là lần đầu cá chết hàng loạt mà trước đó.
Sau trận mưa kéo dài vào ngày 21 tháng 5 năm 2023.
Thì hơn 1.900 tấn cá bè của các hộ nuôi trên sông La Ngà cũng đã đột ngột chết trắng các bè.
Và sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai vào cuộc xác định cá chết là do thiên tai.
Và đã tiến hành hỗ trợ người nuôi cá hơn 12 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mùa hè năm nay được dự báo là một trong những mùa hè có thời tiết nắng nóng gay gắt nhất lịch sử.
Dự báo nhiệt độ của các đợt nắng nóng trong mùa hè này thì nhiều khả năng là có thể lên tới 39 đến 42 độ.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, đặc biệt là khi Tuyên Quang là tỉnh mà có diện tích rừng lớn.
Cảnh báo cháy rừng mùa nắng nóng luôn ở cấp độ nguy hiểm.
Vì thế, công tác phòng cháy chữa cháy rừng đang được tăng cường triển khai một cách chủ động và tích cực nhất.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Chiêm Hóa.
diễn tập là cơ sở để địa phương hoàn chỉnh kế hoạch phòng chống cháy rừng cho phù hợp với tình hình thực tế
đây cũng là một hình thức tuyên truyền trực tiếp tới người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng
Trong những cái buổi diễn tập để phòng chữa cháy rừng thì bọn tôi cũng thấy có rất có ý nghĩa để cho dân noi theo và học tập.
Đi rừng thì rất là cảnh giác, ví dụ mình không được mang bật lửa này, không được hút thuốc vứt bừa bãi này.
Thấy ai đốt cháy thì mình cũng bảo là không được đốt cháy, bảo vệ rừng thì mới có nguồn nước phục vụ cho dân dân.
Quản lý diện tích đất trồng rừng và đất tự nhiên lên tới 5.600 ha.
Trong diện tích đất rừng quản lý đã từng xảy ra cháy.
Ngay từ đầu năm, doanh nghiệp này đã phải xây dựng các phương án phòng cháy chữa cháy.
Chủ động báo cáo với các lực lượng chức năng.
Với địa bàn rộng này thì khó khăn nhất về cái công tác.
Phòng cháy chữa cháy là mùa khô.
Công ty đã triển khai thực hiện theo dự báo phòng cháy chữa cháy của kiểm lâm.
Để kịp thời nắm bắt tình hình thời tiết để chủ động, các đơn vị chủ động xây dựng kế hoạch.
Và tuần tra bảo vệ nghiêm ngặt trong thời gian thời tiết khô hanh.
Huyện Chiêm Hóa có diện tích rừng tự nhiên trên 127.000 hecta.
Trong đó rừng tự nhiên lên tới 62.600 hecta, còn lại là rừng trồng.
Vì diện tích rừng tự nhiên, địa hình phức tạp, nếu sự cố xảy ra.
Việc tiếp cận hiện trường là rất khó.
Vì vậy, việc tuyên truyền tới người dân luôn được tăng cường.
Bên cạnh đó, hạt kiểm lâm huyện cũng phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thiết lập các điểm chốt tạm thời tại các thời điểm có nguy cơ cháy rừng cao.
Cắm biển cấm lửa tại các khu vực rừng dễ xảy ra cháy.
Quản lý là duy nhất là cái rừng phòng hộ hiện nay là nó còn rất nhiều cái lâm sản cũng như là rừng nguyên sinh.
Và cái mùa khô hanh này thì lực lượng kiểm lâm cũng như là chính quyền địa phương các xã.
Lực lượng gần như là phải 24 trên 24 tập trung lực lượng mà nghĩa là trực thường xuyên giám sát và nắm toàn bộ tình hình.
Có thể xảy ra cháy rừng bất kể lúc nào.
Cho nên là khi xảy ra là phải có huy động được lực lượng bốn tại chỗ để tập trung.
Để ứng phó xử lý được ngay.
Theo cơ quan dự báo khí tượng.
Thủy văn, năm nay thời tiết có dấu hiệu cực đoan, nắng nóng kéo dài.
Vì thế, nguy cơ cháy rừng là rất lớn.
Nếu không cảnh báo và có biện pháp đề phòng ngay từ bây giờ thì hậu quả sẽ thật khó tránh khỏi.